Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai xét xử lưu động sơ thẩm và tuyên phạt tổng cộng 39 năm tù.
Đối với Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh về tội cướp tài sản.
Đây là hai đối tượng gây ra vụ cướp táo tợn tại trạm thu phí đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Gây chấn động cả nước vào tháng 2 năm 2019 vừa qua.
Theo cáo trạng, Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh đều là nhân viên trạm thu phí nhưng đã nghỉ việc.
Khoảng 7 giờ ngày 7 tháng 2, hai đối tượng bịt mặt đột nhập phòng kế toán của trạm thu phí.
Dùng dao, súng khống chế nhân viên rồi cướp tổng số tiền gần 2,2 tỷ đồng.
Sau đó cả hai nhanh chóng tẩu thoát.
Tại phiên xét xử, hai bị cáo Nam và Tuấn Anh đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 20 năm tù đối với Nguyễn Vũ Hoàng Nam và 19 năm tù dành cho Trần Tuấn Anh về tội cướp tài sản.